Có người không thể về chịu tang cha mẹ mình, gác lại ngày đám cưới.
Nhiều người bị nhiễm bệnh, sau khi qua khỏi không nỡ rời bỏ bệnh nhân đã xin ở lại, cùng anh em tiếp tục chiến đấu.
Họ đã làm việc rất tận tụy hết lòng. Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mãi mãi khắc ghi tưởng nhớ.
Theo ông Nên, sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe của nhân dân luôn được Đảng và Nhà nước đặt làm nhiệm vụ trọng yếu.
Những năm qua, thành phố đã từng bước xây dựng hệ thống y tế theo hướng hiện đại.
Nâng cao chất lượng dịch vụ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Công tác y tế liên tục gặt hái được nhiều thành công trên các lĩnh vực.
Tuy nhiên, đại dịch bùng phát đã bộc lộ một số khiếm khuyết.
Vì vậy, ngay khi dịch bệnh được kiểm soát đòi hỏi sự quan tâm, đầu tư hiệu quả và chất lượng hơn đối với ngành y.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho hay, một bài học sâu sắc trong phòng chống dịch là tổ chức hệ thống y tế gần dân hơn.
Thông minh hơn, vừa phổ cập chuyên sâu vừa nâng cao khả năng nghiên cứu.
Dự báo dịch bệnh đi đôi với dịch vụ y tế từ xa cho người dân, chăm lo phát triển hệ thống y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Ông Nên nói, bảo đảm cho công tác đào tạo nguồn nhân lực y tế không chỉ đảm bảo cho công tác sức khỏe của nhân dân.
Thành phố mà còn tính toán cho cả vùng, cả khu vực phía Nam.
Cuối cùng, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho hay một bài học sâu sắc trong phòng chống dịch là tổ chức hệ thống y tế gần dân hơn.
Thông minh hơn, vừa phổ cập chuyên sâu, vừa nâng cao khả năng nghiên cứu, dự báo dịch bệnh đi đôi với dịch vụ y tế từ xa.
Cho người dân, chăm lo phát triển hệ thống y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Cảm ơn những chiến sĩ áo trắng đã ngày đêm lặng thầm, cống hiến cho Tổ quốc và nhân dân.
Dù không có bom đạn, không có chạy loạn sơ tán, nhưng trong tâm dịch.
Nhờ có lực lượng nhân viên y tế, các y bác sĩ mà hàng triệu người Việt Nam đã được cứu sống.
Đợt đỉnh dịch tại thành phố Hồ Chí Minh năm vừa qua thật sự là một cơn sóng thần đối với ngành y tế.
Đó chắc hẳn sẽ là những khoảnh khắc không thể nào quên đối với các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch.
Một tọa đàm ngắn, thân tình đã diễn ra trong khuôn khổ lễ đón nhận các hình thức khen thưởng cấp nhà nước.
Và họp mặt kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1995, 27 tháng 2 năm 2022.
Được Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào sáng ngày 26 tháng 2.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Trường, Phó giám.
Bệnh viện Nhiệt đới tp hcm, Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 1, 13 và 14.
Hồi tưởng về những ngày cuối tháng 6, khi được Sở Y tế giao nhiệm vụ thiết lập và thu dung ở Bệnh viện Dã chiến số 1.
Ngày ông cùng đồng đội đến Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Khảo sát để thiết lập bệnh viện, cũng là ngày Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm được dỡ bỏ phong tỏa sau 2 tuần.
Kể từ khi phát hiện chùm ca là nhân viên bệnh viện.
Trong vòng 36 giờ, chúng tôi đã tổ chức xong.
Ngay tức khắc rất nhiều đoàn xe cấp cứu đến với chúng tôi và chúng tôi đã thức trắng đêm.
Làm việc từ 17 giờ đến 5 giờ sáng để tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ Thanh Trường nhớ lại.
Sau những giờ phút có lúc tưởng chừng như sức khỏe của đội ngũ y tế kham không nổi với công việc.
Nhưng vẫn hết sức cố gắng vì bệnh nhân, họ cũng có được niềm vui đầu tiên vào 10 ngày sau đó.
Bác sĩ Thanh Trường hồi tưởng. Khi những bệnh nhân đầu tiên của chúng tôi hồi phục sức khỏe được xuất viện trở về nhà.
Nhận được những lời cảm ơn chân thành từ phía người bệnh.
Chúng tôi không thể nói gì hơn, cảm xúc dâng trào. Chúng tôi đã nhìn nhau trong niềm vui và hạnh phúc.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố nhớ lại.
Những ngày bệnh nhi Covid-19 nặng nhất Việt Nam, LMP còn bấp bênh sinh tử.
Là bác sĩ chuyên về hồi sức tích cực nhi khoa, bác sĩ Nguyễn Minh Tiến đã được giao nhiệm vụ đứng đầu ekip hồi sức cứu chữa cho cháu bé.
Gia đình cháu bé rất lo lắng, đặc biệt là người mẹ.
Người mẹ trực tiếp gọi cho tôi, có lúc gia đình ngỏ ý xin về để lo hậu sự cho cháu.
Tôi chỉ nói mẹ bé hãy cầu nguyện cho cháu và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức.
Bác sĩ Tiến nhớ lại.
Cuối cùng, sau nhiều lần cứ tạm thuyên giảm rồi lại trở nặng, điều kỳ diệu đã đến với cậu bé nặng 120 kg này.
Bé đã khỏi bệnh và xuất viện.
Bác sĩ Hoàng Văn Cường, phó giám đốc phụ trách Trung tâm Y tế quận 8 thì nhớ mãi những đêm trắng.
Bệnh này thường trở nặng nửa đêm về sáng.
Nên có những giai đoạn cuộc gọi liên tục từ 11 đến 12 giờ cho đến sáng.
Nhưng với sự đồng lòng, tập thể đã vượt qua, giữ vững ý chí để chiến thắng đại dịch.
Điều dưỡng Lê Thị Thu Hương, Phó phòng điều dưỡng Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm.
Điều dưỡng trưởng của Bệnh viện Dã chiến Củ Chi và Bệnh viện Dã chiến số 2 cho biết.
Trong những ngày gian khổ nhất, chị luôn vững niềm tin vào một ngày dịch bệnh được đẩy lùi bằng sự chung sức chung lòng, nghĩa đồng bào.
Điều dưỡng Lê Thị Thu Hương xúc động, ngay thời điểm này các bạn của tôi, đồng.
điều dưỡng lê thị thu hương phó phòng điều dưỡng bệnh viện nhiệt đới tp hcm
Từ những phần quà nhỏ đầy yêu thương như những túi trái cây.
Tiếp tục bản tin với tình hình dịch bệnh tại thủ đô.
Số ca mắc COVID-19 F0 bùng nổ trong thời gian gần đây.
Khiến 73 xã phường thị trấn ở Hà Nội có dịch ở cấp độ 3, tức là màu cam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phát đi thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thủ đô, cập nhật đến 9 giờ ngày 25 tháng 2.
Theo đó, sau 2 tuần liên tiếp không có vùng cam, cấp độ 3, nguy cơ cao.
Tuần này Hà Nội đã ghi nhận 74 phường xã cấp độ 3.
Những địa bàn vùng cam trải rộng ở 23 trên 30 quận huyện của thành phố.
Trong đó 11 quận gồm Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Đống Đa, Hà Đông, Hai Bà Trưng.
Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ và Thanh Xuân.
Duy nhất quận Cầu Giấy chưa có địa bàn ở mức nguy cơ cao.
Hai huyện có xã ở cấp độ 3: Chương Mỹ, Đan Phượng, Đông Anh, Gia Lâm, Hoài Đức.
Mê Linh, Quốc Oai, Sóc Sơn, Thạch Thất, Thanh Oai, Thanh Trì và Thường Tín.
Trong đó, Đông Anh và Thạch Thất có đến 8 xã cấp độ 3.
Toàn thành phố Hà Nội không có địa bàn cấp độ 4, vùng đó nguy cơ rất cao.
Số địa bàn cấp độ 1, vùng xanh, nguy cơ thấp giảm 216 xã phường.
Từ trên 86% xuống còn gần 49%, phương xá cấp độ 2.
Màu vàng nguy cơ trung bình tăng từ 80 tuần trước lên 200.
Như vậy, kể từ khi Bộ Y tế đưa ra tiêu chí mới để xác định cấp độ dịch.
hà nội đã ghi nhận bảy mươi bốn vùng cam

Trong tuần này, thành phố Hà Nội vẫn chưa ghi nhận địa phương nào có dịch ở cấp độ 4.
Tuần qua, số ca mắc mới của Hà Nội tăng mạnh.
Ngày 25 tháng 2, tiệm cận 10.000 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Hà Nội đã hoãn việc cho học sinh lớp 1 và lớp 6 của các quận đi học trực tiếp.
Số ca mắc mới tăng cao cũng gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Đã xuất hiện tình trạng một số mặt hàng phục vụ phòng chống dịch tăng giá đột biến.
Người dân xếp hàng ở y tế phường để làm xét nghiệm, xin giấy xác nhận là F.
Trong công điện ban hành mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đề nghị.
Mỗi người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo hướng dẫn của chính phủ và thành phố.
Trước thực tế có quá nhiều F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ đang điều trị tại nhà.
Liệu những con số về ca mắc mới được thống kê có thực sự chính xác?
Nếu câu trả lời là không, thì số người bị nhiễm COVID-19 ở thủ đô thực sự là bao nhiêu?
Anh NVB, 26 tuổi, trú tại chung cư HH1A Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Ngày 15 tháng 2 mới đây, anh nhiễm Covid-19. Anh tìm cách liên lạc, sau đó gửi clip test nhanh dương tính.
Với SARS-CoV-2 tới số đường dây nóng công khai của trạm y tế phường nhưng không được phản hồi.
Anh B chia sẻ, gia đình tôi có 5 người F0, trước đó chị dâu và cháu tôi dương tính gửi qua số Zalo.
Được công nhận là F. Sau đó một tuần tới lượt tôi cùng cháu trai.
Và anh ruột test dương tính, cũng quay lại Zalo và gửi clip nhưng không được y tế phường công nhận.
Với lý do tôi không trực tiếp ra y tế phường. Ra tới nơi, tôi thấy rất đông người chen chúc nhau.
Mang theo test ra để nhân viên y tế chứng kiến test lại rất bất tiện, nguy cơ lây nhiễm cao.
Bởi trong đó có người nghi nhiễm, có người F0. Sau sự việc, thấy phiền hà, anh B cũng không buồn khai báo nữa.
Tôi thấy nhiều xã phường rất linh động, hướng dẫn công dân khai báo qua tin nhắn.
Mà không phải trực tiếp ra trạm y tế.
Theo quy định của Bộ Y tế, người dân có thể được xác định là F khi thực hiện xét nghiệm nhanh COVID-19.
Và được nhân viên y tế giám sát gián tiếp thông qua các phương tiện từ xa.
Thế nhưng với thủ tục rườm rà như vậy, tôi tin có nhiều người khai báo qua tin nhắn.
Nhưng không được chấp nhận như tôi, anh trai và cháu tôi.
Trước tình hình này, nhiều người đặt ra câu hỏi số người nhiễm Covid-19 ở Hà Nội thực sự là bao nhiêu?
Về vấn đề này, một lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng, sau Tết Nguyên đán số ca mắc covid mười chín.
Tại thủ đô tăng lên rất cao, con số công bố ca mắc hàng ngày chắc chắn không phải là con số thực.
Bởi rất nhiều người dân không khai báo y tế, tự điều trị.
Lãnh đạo CDC Hà Nội thông tin, việc nhiều người chưa khai báo chính xác có thể xuất phát từ hai khía cạnh.
Thứ nhất, họ ngại khai báo; thứ hai, quy định ra y tế phường, y tế xã khai báo.
Thế nhưng, hiện nay hệ thống y tế địa phương đang quá tải.
Sau bệnh tự khỏi nên con số công bố không phải là số thực.
Do 2 năm qua, dịch.
Người dân hạn chế quá nhiều nên đợt Tết Nguyên đán vừa qua.
Nhiều người đi du lịch, giao lưu, thăm hỏi, về quê, trẻ quay lại trường.
Đó là những yếu tố khiến cho dịch Covid-19 lây lan rất nhanh.
Dự đoán dịch bệnh sắp đạt đến đỉnh chỉ trong thời gian ngắn nữa.
Trao đổi với chúng tôi, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải.
Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, Đại học Y Hà Nội cho biết.
Chúng ta không nên đếm ca mắc COVID-19 ở thời điểm hiện tại.
Bởi khoảng 50% các trường hợp người dân ở nhà test nhanh dương tính.
Gọi cho tổ tư vấn, nặng, tự vào viện nên không thống kê được hết các trường hợp nhiễm covid 19.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Số ca mắc hiện nay của Hà Nội đang được thống kê không phải là con số thực tế chuẩn xác nhất.
Lý giải về điều này, ông Fu cho rằng hiện nhiều trường hợp xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng không khai báo y tế, tự điều trị cách ly tại nhà, có trường hợp không triệu chứng.
Không xét nghiệm nên không biết được mình bị nhiễm covid mười chín.
Ông Phu khuyến cáo người dân cần phải khai báo y tế ngay khi xét nghiệm dương tính.
Để được tư vấn, giám sát. Hơn nữa, trong trường hợp F chuyển nặng.
Sẽ được nhân viên y tế can thiệp kịp thời.
Mặc dù việc khai báo cùng nhiều thủ tục, F tại nhà nên báo với chính quyền địa phương.
Để được hỗ trợ trong trường hợp khẩn cấp.
Bên cạnh đó, chính quyền cũng nên có những phương án tối ưu hơn.
Để quản lý các ca mắc và điều trị tại nhà.
Vừa hồi phục sau Covid-19, người dân lại có thêm nỗi lo về những di chứng kéo theo.
Và nguy cơ tái nhiễm. Sau khi nhiều người mắc COVID-19 đã khỏi và chủ quan cho rằng.
Mình sẽ không mắc COVID-19 lần nữa. Nhiều trường hợp đã chứng minh.
Những người từng nhiễm vẫn có thể bị tái nhiễm COVID-19.
Bác sĩ Trần Thị Tuyết Lan, chuyên khoa nội tim mạch Bệnh viện Tim Tp Hcm cho biết.
đã từng gặp những bệnh nhân bị tái nhiễm COVID-19.
Bác sĩ Lan cho biết theo y văn thế giới, ai cũng có khả năng tái nhiễm COVID-19.
Thậm chí tái nhiễm nhiều lần nếu không tuân thủ 5K.
Chứ không phải nhiễm COVID-19 một lần sẽ tạo miễn dịch suốt đời.
Những người tái nhiễm COVID-19 tùy vào tình trạng nhiễm bệnh mà có thể có những di chứng hay không.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm.
Khi nhiễm Covid-19, cơ thể sẽ tạo ra miễn dịch, nhưng không phải miễn dịch nào.
Cũng có tính chất bền vững vì sẽ luôn có những sự suy giảm nồng độ kháng thể trong máu.
Chưa kể với những biến chủng mới của Covid-19 gần đây sẽ thâm nhập vào các tế bào.
Trong cơ thể rất nhanh mà kháng thể chưa kịp đáp ứng lại được.
Covid-19 có hai đặc điểm.
Thứ nhất, Covid-19 xâm nhập vào cơ thể rất nhanh, thời gian ủ bệnh ngắn.
Có thể chỉ 1 đến 2 ngày cơ thể chưa kịp kháng cự thì virus đã vào rồi.
Phó giáo sư Dũng nhận định.
Thứ hai, COVID-19 không thâm nhập vào đường máu mà thâm nhập vào niêm mạc.
Trong khi niêm mạc thường ít kháng thể.
Do vậy, kháng thể của cơ thể nếu có chống lại COVID-19 thường không bền vững.
Bác sĩ Hoàng Thanh Tuấn, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ người bệnh COVID-19 cho biết.
Các thống kê tại Mỹ cho tỷ lệ có 7 23% người mắc COVID-19 bị tái nhiễm.
Thời gian ghi nhận tình trạng tái nhiễm trung bình thường trong 70 ngày sau khi nhiễm COVID-19 lần đầu.
Tuy nhiên, các thống kê kể trên cho biết tình trạng bệnh khi tái nhiễm thường nhẹ hơn so với đợt đầu.
Do kháng thể.
tuy nhiên các thống kê kể trên cho biết tình trạng bệnh khi tái nhiễm thường nhẹ hơn so với đợt đầu
do kháng thể
Bác sĩ Tuấn cũng cho biết ở đợt tái nhiễm, người bệnh có thể điều trị tương tự như đợt đầu.
Hoặc điều trị theo triệu chứng.
Ngay ở giai đoạn đầu của dịch đã có những trường hợp virus tồn tại dai dẳng trong cơ thể.
Xét nghiệm một thời gian sau khi khỏi bệnh lại thấy dương tính.
Đây được coi là những mảnh virus còn sót lại, không phải là tình trạng tái nhiễm.
Tuy nhiên, hiện tình trạng tái nhiễm đã được ghi nhận khá rõ ràng.
Các bác sĩ điều trị cho biết hiện đã ghi nhận một số ca bệnh đã dương tính covid mười chín.
Trong năm 2020, 2021 và gần đây dương tính trở lại.
Theo Phó giáo sư Dũng, không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới cũng có những tỷ lệ tái nhiễm COVID-19.
Dù không nhiều.
Thực tế cho thấy đã có rất nhiều trường hợp tái nhiễm dù đã tiêm vaccine.
Theo ý kiến chuyên gia, không nên để tái nhiễm Covid-19 vì tái nhiễm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Của người nhiễm và sức khỏe của cộng đồng.
Dù đã từng nhiễm COVID-19 vẫn nên thực hiện 5K để phòng tránh bị tái nhiễm.
Với những người cao tuổi, có bệnh nền, nếu tái nhiễm sẽ có nguy cơ bị mắc bệnh nặng hơn.
Người cao tuổi có bệnh nền nên tiêm chủng vaccine COVID-19 đầy đủ theo hướng dẫn.
Thời điểm hiện tại, khi mà kết quả test nhanh đã được công nhận để xác định F.
Thì việc sử dụng đúng hiểu, đúng kết quả sau khi xét nghiệm nhanh cũng vô cùng quan trọng.
Vậy đâu là những sai lầm nghiêm trọng khi sử dụng test nhanh COVID-19?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Đầu tiên là việc lạm dụng test nhanh.
Có người quá lo lắng, sốt ruột, mua cùng lúc nhiều kit xét nghiệm nhanh về để ngày nào cũng tự test.
Các chuyên gia khẳng định việc này không cần thiết và gây lãng phí bởi sau khi tiếp xúc với F.
Phải có thời gian nhất định để virus nhân lên.
Xét nghiệm ngay không có giá trị, ít nhất phải 3 đến 4 ngày sau hãy test.
Nếu vừa tiếp xúc với nguồn lây hoặc ở giai đoạn ủ bệnh, bạn có thể đã nhiễm bệnh.
Song tải lượng virus thấp, nếu test cũng không chính xác vì khả năng âm tính cao bởi virus.
Chưa nhân lên đủ số lượng để phát hiện bằng test nhanh.
Nếu bạn không có triệu chứng thì có thể test vào ngày thứ năm và ngày thứ bảy sau tiếp xúc với F.
Trong trường hợp gia đình có người mang thai, người mắc bệnh lý.
Nếu lo lắng quá thì trước hết cần tuân thủ biện pháp 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đợi đến ngày thứ tư mới nên test, nếu âm tính thì ngày thứ bảy test lại để hoàn toàn yên tâm.
Còn các trường hợp khác chỉ cần test khi có các biểu hiện nghi ngờ như chảy nước mũi, ho, sốt, đau nhức mình mẩy.
Tiếp theo là sai lầm khi xác định bệnh nặng hay nhẹ qua độ đậm nhạt của vạch test.
Trên kết quả test, vạch mờ hay đậm không nói lên được bệnh nặng hay nhẹ, nhiều hay ít virus như nhiều người suy diễn.
Ngoài ra, khi có xét nghiệm test nhanh dương tính, bạn cũng không nhất thiết phải làm xét nghiệm RT-PCR khẳng định.
Bên cạnh đó, nhiều bạn đọc thắc mắc vậy test nhanh âm tính là khỏi bệnh đúng không?
Các chuyên gia cho rằng điều này không chính xác.
Test nhanh âm tính chỉ có nghĩa là nguy cơ lây thấp.
Vì còn ít hoặc không còn virus ở đường hô hấp trên, do đó vẫn phải tiếp tục theo dõi.
Ví dụ như ngày thứ năm test nhanh âm tính thì không được chủ quan mà vẫn phải theo dõi SPO2 đủ 10 ngày.
Thưa quý vị, hậu Covid-19 là vấn đề sức khỏe được người dân quan tâm, lo lắng.
Nhất là những bệnh nhân vừa hồi phục sức khỏe sau khi mắc bệnh.
Vậy những dấu hiệu nào báo hiệu F khỏi bệnh cần đi khám hậu COVID-19?
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm.
Nhóm cần phải đi khám hậu Covid-19 sớm gồm.
Những người mắc bệnh nặng từng phải điều trị trong phòng hồi sức.
Người đã âm tính ncov nhưng phải chuyển sang khu phục hồi chức năng điều trị tiếp.
Hầu hết họ đều sẽ bị di chứng hậu nhiễm.
Hậu Covid-19 với họ chính là hậu nhiễm trùng nặng, như bệnh nhân thở máy nhiều.
Nằm lâu quá sẽ bị teo cơ, thậm chí phụ thuộc máy thời gian dài khiến phổi bị sơ.
F đã âm tính, đang vận động mà bị ngộp thở, tức ngực, khó thở, vận động kém đi.
Cũng cần đi khám.
Đây là dấu hiệu đặc trưng của hậu nhiễm.
Nếu phát hiện ra bệnh khác không liên quan đến covid mười chín.
Như hen, suyễn, người bệnh cần phải điều trị theo phác đồ.
Người bệnh có dấu hiệu rối loạn tâm thần như hoảng loạn, bế tắc cũng nên đi khám.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp không phải di chứng hậu nhiễm.
Mà là do đọc quá nhiều thông tin tiêu cực dẫn đến stress, nhạy cảm quá mức.
Người bệnh nếu thở nặng nhọc, đau nhức tay chân, rụng tóc, hồi hộp.
Đánh trống ngực có thể tự điều trị bằng các bài tập vật lý trị liệu và tập thở tại nhà.
Trường hợp qua thời gian dài, cơ thể không tự điều chỉnh được hoặc đã uống thuốc.
Vật lý trị liệu, bổ sung dinh dưỡng vitamin khoáng chất.
Song không cải thiện, người bệnh cần đi khám, đề phòng các bệnh lý khác nghiêm trọng hơn.
Chuyển sang một tin tức thời sự quốc tế đang rất nóng trong những ngày gần đây.
Xung đột giữa Nga và Ukraine đang trở nên nghiêm trọng.
Tuy nhiên thì trước đó, các nhà phân tích đã nêu ra nhiều yếu tố khác nhau có thể.
Góp phần vào việc liệu Nga sẽ tiến hành một cuộc tấn công vào Ukraine hay không và bằng cách nào.
Và việc biến thể Omicron khiến số ca nhiễm COVID-19.
Gia tăng đến mức kỷ lục ở Nga và Ukraine, được cho là ảnh hưởng đến các tính toán quân sự của Nga.
Tướng Oleksandr Syrskyi, chỉ huy lực lượng trên bộ Ukraine, nói với tờ The Guardian rằng.
Trong khoảng 150 binh sĩ trong hàng ngũ của ông, có 2.400 người mắc COVID-19.
Theo tướng Oleksandr Syrskyi, vì hầu hết các xét nghiệm chỉ thực hiện.
Trước khi tổ chức các sự kiện đặc biệt hoặc trong trường hợp có các triệu chứng covid mười chín.
Nên số ca nhiễm thực tế có thể cao hơn.
Trả lời phỏng vấn tại sân bay quân sự Boryspil mới đây, ông Oleksandr Syrskyi khẳng định.
Trước mắt, số ca nhiễm trong quân đội không ảnh hưởng đáng kể đến các kế hoạch vì ít người bị bệnh nặng.
Các quan chức Ukraine cho rằng dịch COVID-19 đã quét qua các binh sĩ Nga được bố trí sát biên giới.
Và tham gia các cuộc tập trận ở nước láng giềng Belarus.
Bộ Y tế Ukraine ngày 4 tháng 2 thông báo ghi nhận thêm 43.778 ca nhiễm mới.
Đây là số ca nhiễm trong ngày cao nhất kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Biến thể Omicron cũng ảnh hưởng nặng nề ở Nga, ghi nhận số ca nhiễm mới cao kỷ lục vào ngày 4 tháng 2.
Với 168.201 ca nhiễm mới trong 24 giờ.
Cả quân đội Nga và Ukraine đều có tỷ lệ tiêm chủng cao, trong nhiều người dân hoài nghi về vaccine.
Ở cả hai quốc gia, chưa đến một nửa.

Tướng Syrskyi cho biết 99,3% quân đội Ukraine được tiêm hai liều vaccine.
Và các mũi tiêm nhắc lại đang được triển khai.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, tính đến tháng 11, có 95% quân nhân Nga được tiêm ngừa.
Tuy nhiên, theo The Guardian, các số ca lây nhiễm hiện tại đồng nghĩa với việc một số lượng lớn binh sĩ.
Sẽ phải ngừng hoạt động trong nhiều ngày, vào thời điểm Moscow tiếp tục khiến thế giới phải đoán già đoán non về ý định của mình.
Và hiện tại thì Nga đã cho cả thế giới thấy câu trả lời, bất chấp những yếu tố ảnh hưởng như đại dịch Covid-19.
Với sức lây lan mạnh mẽ của Omicron, cuộc chiến với những vụ nổ tàn khốc đang xảy ra tại Ukraine.
Thưa quý vị, cuộc chiến chống dịch vẫn chưa kết thúc và vẫn còn rất nhiều thử thách.
Nhưng chúng ta đều hy vọng rằng với những nỗ lực không ngừng nghỉ và ý thức phòng dịch nghiêm túc của toàn dân.
Dịch bệnh sẽ sớm qua đi.
Xin chúc các bác sĩ, dược sĩ và những người làm việc trong ngành y luôn giữ được phẩm chất tốt đẹp.
Nhiều sức khỏe, trí tuệ để cống hiến cho nhân dân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.